Nhằm hỗ trợ động viên các em học sinh, sinh viên đồng bào dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk vượt qua hoàn cảnh khó khăn, tiếp tục học tập.
Vừa qua, 155 em học sinh sinh viên dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk đã được trao học bổng từ Quỹ học bổng Vừ A Dính.
Tham dự buổi lễ có nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ học bổng Vừ A Dính.
Nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính Trương Mỹ Hoa khẳng định.
Việc khuyến khích học sinh tới trường, đặc biệt là học sinh dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa, điều kiện khó khăn.
Là hành động mang tính nhân văn và quan trọng, cần có sự chung tay của cả xã hội.
Tại buổi lễ, 155 suất học bổng với tổng trị giá 190 triệu đồng đã được trao cho học sinh sinh viên dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó, mỗi suất trao cho các học sinh trị giá 1 triệu đồng và mỗi suất trao cho các sinh viên trị giá 1.500.000 đồng.
Buổi lễ còn có sự tham dự của Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, top 5 Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới 2018 H'Hen Niê.
Giao lưu với học sinh sinh viên, Hoa hậu Hơ Hen động viên các bạn tiếp tục nỗ lực hơn nữa, kiên cường và tin tưởng vào bản thân trên con đường học tập của mình.